Dưới sự chủ trì và điều hành của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Quốc hội đã nghe Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Trình bày tờ trình về dự án luật phòng chống ma túy sửa đổi.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Trình bày tờ trình về dự án luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Về luật phòng chống ma túy năm 2000, sửa đổi bổ sung năm 2008 đã tạo cơ sở pháp lý quan trọng.
Cho công tác quản lý nhà nước về phòng chống ma túy.
Tuy nhiên, thực tiễn thi hành luật phòng chống ma túy năm 2000, sửa đổi bổ sung năm 2003.
Đã bộc lộ nhiều hạn chế bất cập.
Một số quy định của luật phòng chống ma túy hiện hành không thống nhất, đồng bộ với quy định của Bộ luật hình sự.
Bộ luật tố tụng hình sự, luật tổ chức cơ quan điều tra hình sự.
Và luật xử lý vi phạm hành chính mới được ban hành.
Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội đã nhất trí bổ sung các nội dung quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Cai nghiện ma túy, quản lý nhà nước và hợp tác quốc tế về phòng chống ma túy tại quy định về phạm vi điều chỉnh.
Ủy ban đề nghị Chính phủ làm rõ sự cần thiết của việc bổ sung nội dung phòng ngừa.
Ngăn chặn, đấu tranh chống tội phạm ma túy tại điều 1 khi mà các quy định cụ thể của dự thảo luật.
Không mở rộng phạm vi này so với luật hiện hành.
Cũng như làm rõ việc không chồng chéo phạm vi điều chỉnh này với Bộ luật Hình sự.
Bộ luật tố tụng hình sự, luật tổ chức cơ quan điều tra hình sự và các văn bản pháp luật khác.
Về dự án luật giao thông đường bộ sửa đổi so với luật giao thông đường bộ năm 2008.
Dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi có sự thay đổi về phạm vi điều chỉnh.
Theo đó, dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi chỉ quy định đến các nội dung liên quan.
Kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ, hệ thống báo hiệu đường bộ.
Tổ chức giao thông, phương tiện giao thông đường bộ, vận tải đường bộ, quản lý nhà nước về giao thông đường bộ.
Tại phiên họp, Ủy ban Quốc phòng và An ninh cũng cho ý kiến về việc sử dụng tạm thời gầm cầu cạn.
Để trông giữ phương tiện giao thông tham gia giao thông đường bộ, điều 43.
Một số ý kiến cho rằng quy định người điều khiển phương tiện dừng xe, đỗ xe tại gầm cầu vượt, cầu cạn.
Dễ gây cháy nổ do xăng dầu của xe sẽ làm hư hại, thậm chí còn gây sập cầu.
Có ý kiến nhất trí như dự thảo luật về sử dụng tạm thời gầm cầu cạn để trông giữ phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Ủy ban Quốc phòng An ninh đề nghị cân nhắc không nên quy định việc sử dụng tạm thời gầm cầu cạn.
Cầu vượt để trông giữ phương tiện giao thông đường bộ nhằm đảm bảo an toàn cho cầu vượt, cầu cạn.
Tại phiên họp, Quốc hội cũng nghe Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Trình bày tờ trình về dự thảo nghị quyết về tham gia lực lượng giữ gìn hòa bình của Liên Hợp Quốc.